Những ngày qua trên địa bàn huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu xảy ra mưa lớn kéo dài.
Đã gây sạt lở đất làm 6 người thiệt mạng, 6 người mất tích và 3 người bị thương.
Hiện tại, công tác tìm kiếm nạn nhân mất tích và cứu chữa nạn nhân bị thương.
Đang được các cơ quan của tỉnh Lai Châu và huyện Phong Thổ khẩn trương thực hiện.
Mưa lớn kéo dài nhiều ngày qua đã làm sạt lở đất nhiều nơi.
Đặc biệt vào chiều ngày 3 tháng 8 xảy ra vụ sạt lở kinh hoàng.
Tại bản nhóm 1, xã Vàng Ma Trải và bản Xin Trải, xã Mù Sang, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
làm 6 người chết, 6 người mất tích và 3 người bị thương.
Hiện còn một nạn nhân bị thương nặng đang điều trị tại trạm y tế xã Vàng Ma Trải.
Do đường tắc không chuyển lên được tuyến trên.
Lúc đầu thì một tí nước thôi, nhưng mà sau định chạy thì không kịp.
Lúc đấy mình đang bế con của em trai mình, định bảo chồng mình bế con gái mình chạy.
Chồng mình quay lại bế con gái mình thì sạt lở đất lấp hết nhà không chạy được.
Chồng mình và con gái út mất.
Và một đứa con của em gái mình cũng mất.
Hơn 100 người thuộc lực lượng của xã Vàng Ma Trải, biên phòng, đoàn kinh tế quốc phòng 350.
Công an huyện Phong Thổ đã được huy động tham gia tìm kiếm nạn nhân mất tích.
Những người tham gia tìm kiếm chủ yếu dùng tay tìm lật từng khúc gỗ.
Bới từng hòn đá để hy vọng tìm thấy nạn nhân dưới lớp bùn đất.
Các lực lượng chức năng hết sức nỗ lực tìm kiếm nhưng do thời tiết vẫn mưa nhiều.
Nên công tác tìm kiếm gặp nhiều khó khăn.
Cho đến tối ngày 4 tháng 8 vẫn chưa tìm thấy thêm nạn nhân mất tích nào.
Thì đến chiều tối ngày hôm qua ấy là chúng tôi đã tìm được 5 nạn nhân là tử vong ở địa bàn của bản nhóm 1 xã Vàng Ma Chải. Hiện tại.
Hiện thời là còn 5 nạn nhân là đang mất tích, thế cho nên là chúng tôi.
Với cái tinh thần chủ động hay là chúng tôi là phối hợp cùng với cấp ủy chính quyền địa phương, các lực lượng đứng ở trên địa bàn cùng với cả nhân dân đã đồng tâm là để vẫn tiếp tục là tìm kiếm nạn nhân.
Về hỗ trợ các trường hợp mà bị mất tích thì huyện đã chỉ đạo hỗ trợ mỗi một người bị mất tích là 5,4 triệu và những người mà bị thương thì được hỗ trợ là 2,7 triệu.
với tinh thần chủ động chúng tôi phối hợp với các bộ ủy chú kia địa phương các lực lượng đứng trên địa bàn cùng với nhân dân đồng tâm để tiếp tục tìm kiếm đạn nhân

Phong Thổ, tỉnh Lai Châu, nơi bị thiệt hại nặng nhất trong đợt mưa lũ vừa qua, đang huy động lực lượng khai thông các tuyến đường bị cô lập.
Ra soát các hộ gia đình đang trong vùng có nguy cơ sạt lở để đưa người dân và tài sản đến nơi an toàn.
Đồng thời cảnh báo người dân không được mạo hiểm đi qua các tuyến đường đang bị sạt lụt và những khe suối cạn khi có mưa lớn để tránh những tai nạn không đáng có.